Liên quan đến việc đăng ký mở tờ khai xuất khẩu gạo gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Ngày 15 tháng 4, Văn phòng Chính phủ đã truyền đạt chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Yêu cầu hai bộ Công Thương và Tài chính phải báo cáo Thủ tướng về việc triển khai xuất khẩu 400.000 tấn gạo.
Trong hạn ngạch tháng 4 này.
Văn bản yêu cầu Bộ Tài chính báo cáo trách nhiệm quản lý, kiểm soát số lượng gạo được cấp phép xuất khẩu.
Trong tháng 4, theo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng.
Trong báo cáo, Bộ Tài chính phải nêu cụ thể về quy trình, cách làm, danh sách các doanh nghiệp.
Thời gian mở tờ khai hải quan và số lượng gạo xuất khẩu của từng doanh nghiệp đã đăng ký thành công trên hệ thống.
Công tác phối hợp với Bộ Công Thương về việc này.
Đồng thời Bộ Tài chính báo cáo việc mua dự trữ lương thực theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Phó Thủ tướng cũng giao Bộ Công Thương báo cáo về công tác phối hợp với Bộ Tài chính.
Để kiểm soát số lượng gạo được phép xuất khẩu, bảo đảm chặt chẽ, công khai minh bạch.
Không xảy ra tiêu cực, trục lợi chính sách.
Công văn yêu cầu cả hai Bộ Tài chính và Bộ Công Thương phải báo cáo Thủ tướng trước ngày 18 tháng 4.